Để điều tra vì hành vi giết người. Vào chiều tối ngày 6 tháng 7 năm 2022, sau khi uống rượu về, Thanh đã cãi nhau với vợ, rồi lấy con dao rựa đi ra đường chém vào người bà Trinh cho đến khi nằm bất động.
Sau khi gây án, Thanh về nhà cha mẹ ruột rồi sau đó ra đầu thú.
Đang trên đường vận chuyển ma túy thì Lò Thị Te, chú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 300 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai vận chuyển số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi tại xã Trường Nơi, huyện Mai Sơn.
Đến ngã ba Triềng Mung, huyện Mai Sơn sẽ có người đến nhận.
Dùng sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản người dân, đối tượng tên Nguyễn Văn Hải đã bị công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Trước đó, Nguyễn Văn Hải nhận làm thủ tục tách sổ thửa đất của vợ chồng anh Nguyễn Hàng ở xã Bình Trị, huyện Bình Sơn với số tiền 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau đó đối tượng đã lên.
Mạng đặt mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để đưa cho vợ chồng anh Hàng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thanh Long, trú tại Buôn Ma Thuột về tội trộm cắp tài sản.
Vào ngày 13 và ngày 27 tháng 6, phát hiện hai chiếc xe máy dựng trên vỉa hè không khóa cổ, Long đã dắt trộm đưa về phòng trọ.
Sau khi cắt được chìa khóa, Long bán một xe với giá 2.800.000 đồng.
Khi đang tìm mối tiêu thụ chiếc xe còn lại thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc đối với 5 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 5 đối tượng này đang đánh bạc dưới hình thức binh sập sám, thu giữ tại hiện trường hơn 100 triệu đồng. Quý vị thân mến, trong 2 ngày qua trên mạng xã hội, hình ảnh được chia sẻ nhiều nhất có lẽ là về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, là các sĩ tử, là đáp án của các đề thi và cả những câu
Tuy nhiên, dù ảnh hưởng của dịch bệnh nhưng mà công tác ôn tập chuẩn bị cho đến khi diễn ra, kỳ thi năm nay được đánh giá là thành công, an toàn và hạn chế tối đa vi phạm.
Chúng ta sẽ cùng dành một ít phút nhìn lại kỳ thi đáng nhớ này và sẽ có cả những hình ảnh đẹp mà chắc hẳn là các sĩ tử sẽ nhớ mãi về kỳ thi năm nay.
Trong 2 ngày thi tốt nghiệp trung học phổ thông vừa qua, một trong những vấn đề được cộng đồng mạng đặc biệt quan tâm đó là thông tin phản ánh lộ đề thi môn ngữ văn.
Và vấn đề môn toán được đăng trên mạng xã hội trong giờ thi.
Xung quanh vấn đề này, Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định không phải lộ đề thi, chỉ là việc dự đoán tên tác phẩm.
Đồng thời, Bộ cũng đã chuyển các thông tin sang Bộ Công an để xác minh làm rõ.
Sau khi các thông tin được cơ quan chức năng xác nhận, cộng đồng mạng đã tích cực chia sẻ thông tin chính xác và cảnh báo một số tin giả mạo sai lệch về kỳ thi năm nay.
Các cháu cứ yên tâm, bình tĩnh.
Làm bài thật tốt, đừng để bị ảnh hưởng bởi mấy tin vịt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phản ứng rất kịp thời.
Mấy ngày nay các cháu nên tập trung thi.
Gia đình và thí sinh đừng quan tâm tới mấy tin giả trên mạng xã hội.
Hãy đọc báo chính thống để cập nhật thông tin.
Mong mọi người đừng lan truyền thông tin không đúng trong thời điểm này, ảnh hưởng tâm lý của các thí sinh.
Sau 2 ngày thi, trên phạm vi toàn quốc chưa ghi nhận hiện tượng tiêu cực, gian lận có tổ chức.
Theo báo cáo.
Báo của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có 50 thí sinh bị đình chỉ thi.
Trong đó, 43 thí sinh mang điện thoại di động vào phòng thi.
Cộng đồng mạng đều đồng tình và đánh giá cao việc siết chặt quy chế thi.
Và đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra việc tổ chức coi thi tại các điểm thi.
Phòng thi vẫn phải đủ 2 cán bộ coi thi và tại khu vực này có thêm một cán bộ giám sát.
Đồng thời chúng tôi cũng yêu cầu nhân viên y tế là đặc biệt là quan tâm hơn.
Nhưng cũng không ảnh hưởng đến tâm lý của.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì đảm bảo về an toàn phòng cháy cháy.
Ở các điểm bảo vệ trước, trong kỳ thi.
Còn đội an ninh thì hỗ trợ về đảm bảo an toàn về tài liệu.
Còn công an phường thì đảm bảo về an ninh trật tự.
Cùng với cả lực lượng cảnh sát giao thông của công an quận.
Sau kỳ thi, cộng đồng mạng đã dành nhiều lời khen cho công tác tổ chức năm nay.
Vừa bảo đảm an toàn nghiêm túc, vừa gọn nhẹ, thiết thực.
Quy chế thi rất rõ ràng.
Phổ biến nhiều lần ngay cả trong khi các em thi cử.
Nhưng em vẫn cố tình mang vào phòng thi bị đình chỉ thì đáng trách hơn là đáng thương.
Mình thấy các trường đều tuân thủ nghiêm khắc quy chế thi.
Đâu có tình trạng tiêu cực xảy ra.
Một kỳ thi nghiêm túc công bằng, đề thi ra công phu, rất hay, đủ sức phân loại. Hoan hô.
Công tác tổ chức tại trường thi mình thấy làm rất tốt.
Mùa thi năm nay nhiều hình ảnh đẹp.
Nhiều câu chuyện tình người.
Những tấm gương hiếu học lại được cộng đồng mạng chia sẻ rộng rãi.
Không chỉ tiếp thêm sức mạnh cho các sĩ tử và phụ huynh mà còn nhân lên những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Năm nay cũng có không ít những thí sinh hết sức đặc biệt đến trường thi trong những hoàn cảnh đặc biệt.
Tuy nhiên, đều được tạo điều kiện tốt nhất để hoàn thành một trong những kỳ thi quan trọng của cuộc đời.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm rất tận tình tổ chức chu đáo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông cho học sinh.
Nhiều việc làm đầy tính nhân văn.
Có những hoàn cảnh đặc biệt mà các em vẫn cố gắng nỗ lực hết mình để tham gia kỳ thi.
Thật đáng biểu dương tinh thần của các em.
Chúc các em vượt qua kỳ thi thật tốt.
Chúc các con vượt vũ môn thành công, nối tiếp công cuộc xây dựng đất nước phát triển trên mọi lĩnh vực.
Hàng loạt lời chúc dành cho các sĩ tử đã được cộng đồng mạng gửi đi.
Tiếp thêm sức mạnh cho thế hệ học trò đã vượt qua nhiều khó khăn do dịch bệnh COVID-19 để học tập và vươn lên.
Bên cạnh đó cũng gửi gắm kỳ vọng ngành giáo dục sẽ tiếp tục làm tốt trong khâu chấm thi để đảm bảo kỳ thi diễn ra công bằng, chính xác.
Thưa quý vị, nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn những hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Từ ngày 20 tháng 6 vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã ra quân thực hiện đợt cao điểm xử lý vi phạm giao thông.
Và một trong những chuyên đề đáng chú ý trong đợt ra quân lần này là xử lý những vi phạm liên quan đến người điều khiển phương tiện đã sử dụng rượu bia, ma túy và chất kích thích.
Mức phạt hành chính đối với hành vi trên là một trong những mức phạt cao nhất trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Nhưng mà thực tế cho thấy là tình trạng vi phạm vẫn đang diễn ra thường xuyên ở một bộ phận người dân và có lẽ những tài xế đang đánh cược tính mạng của mình cho tử thần khi tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nút giao thông Lê Đức Thọ, Nguyễn Hoàng, thành phố Hà Nội.
Chỉ ít phút sau khi triển khai, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hàng loạt trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi đang điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Như trường hợp cụ thể này, khi bị lực lượng chức năng kiểm tra đã vi phạm mức 0,489 mg trên một lít khí thở.
Với vi phạm như vậy, chủ phương tiện sẽ bị phạt hành chính từ 6 đến 8 triệu đồng, tạm giữ phương tiện và tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Thực ra đêm qua thì mình có gặp bạn bè đêm qua, chắc là nồng độ từ đêm qua nó vẫn còn.
Mình vẫn tỉnh táo và các anh cũng hướng dẫn là mình cũng tuân thủ theo pháp luật.
Mình sẽ rút kinh nghiệm là nói chung là tham gia giao thông thì cái việc.
Nhậu thứ nữa mình sẽ hạn chế lại.
Còn đây là một trường hợp vi phạm khác.
Với lý do chưa nóng, uống bia để giải khát.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra tại chỗ, máy đo đã hiển thị tới mức 0,448 mg trên một lít khí thở.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông đường bộ, thì đây là một trong những mức nặng nhất.
Em thông báo lỗi vi phạm để anh em mình sẽ tiến hành.
Rồi, em lập đi, anh không nói nhiều.
Lỗi vi phạm của mình thì theo quy định là dưới 0,4.
mà anh vi phạm mức hai mươi năm mg thì không phải dưới bảy mươi bốn mg
Đến 0,4.

em cứ lập thôi
em uống từ buổi sáng
Em cứ lập thôi. Không. Anh uống từ buổi sáng. Sáng ạ. Ừ. Vâng. Em nhìn mức độ nồng cồn em biết.
Sau sử dụng rượu bia thì mình có thể nhờ bạn sử dụng phương tiện xe.
ờ thôi anh biết rồi
Ờ, thôi anh biết rồi. Anh hơi chủ quan, nhà gần.
Theo số liệu thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 10 ngày cao điểm ra quân xử lý, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 9.900 trường hợp vi phạm, phạt tiền nộp kho bạc hơn 40 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe hơn 6.000 trường hợp.
Điều này cho thấy những vi phạm liên quan đến xử lý nồng độ cồn vẫn còn khá phức tạp.
Đáng chú ý, trong quá trình xử lý vi phạm, có không ít trường hợp dù biết vi phạm nhưng vẫn cố tình thực hiện hành vi. Và đây cũng là một trong những nguyên nhân tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Đối với những trường hợp mà vượt qua khung xử phạt tối đa của luật thì có thể một phần lớn nó là do cái việc là cái thái độ chủ quan của người đó.
Người ta thường nghĩ chủ quan là mình có thể sử dụng rượu bia và mình vẫn đủ tỉnh táo để mình giao thông, nhưng mà người ta không hiểu rằng khi cái việc đấy thì sẽ làm ảnh hưởng.
Chính là ảnh hưởng đầu tiên đó là sức khỏe của người ta. Không ai có thể dám chắc là mình đi mình không xảy ra chuyện gì khi tham gia trên đường.
Chúng tôi cũng đã lên kế hoạch rất cụ thể, đó là thứ nhất là trên cái tuyến đường là trục chính xuyên tâm.
Những tuyến đường mà tập trung nhiều nhà hàng, khách sạn, quán bar thì đối với những tuyến này thì việc đầu tiên là lực lượng chức năng chúng tôi bố trí những tổ tuần tra kiểm soát.
Kết hợp với cả những cái chốt chỉ huy điều khiển giao thông.
Khi chúng tôi làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát hay chỉ huy giao thông, nếu phát hiện ra người điều khiển phương tiện có những cái dấu hiệu điều khiển phương tiện lệch chuẩn, vi phạm những nguyên tắc giao thông.
Thì chúng tôi tiến hành và kiểm tra, xử lý và thực hiện đo nồng độ cồn theo quy định.
Bên cạnh đó, trong thời gian cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời cũng sẽ tăng cường công tác tuyên truyền đến người tham gia giao thông.
Và trong cái kế hoạch này thì mọi hành vi can thiệp vào quá trình lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ sẽ xử lý nghiêm trọng, đặc biệt là đối với cả người công chức là cán bộ chiến sĩ trong ngành hay ngoài ngành.
Quay trở lại các trường hợp vi phạm nồng độ cồn này đang bị lực lượng chức năng xử lý.
Mặc dù mức phạt hành chính khá cao, nhưng nếu không may xảy ra tai nạn giao thông thì cái giá phải trả sẽ đắt hơn rất nhiều.
Bởi những vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia sẽ.

Thưa quý vị, trên thực tế, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng hiện là nhiệm vụ lâu dài, cam go và đầy phức tạp.
Chính sách pháp luật của Việt Nam hiện nay thì đối với tội phạm về tham nhũng là xử lý nghiêm minh.
Và chú trọng việc thu hồi tài sản.
Và mới đây đề xuất tăng biện pháp phòng ngừa, tạo điều kiện cho người phạm tội tham nhũng kinh tế khắc phục hậu quả để giảm xử lý hình sự.
Thay thế bằng khởi kiện dân sự với mục tiêu tăng tỷ lệ thu hồi tài sản thất thoát tham nhũng hiện đang thu hút nhiều sự quan tâm của dư luận xã hội.
Vậy có nên hay không nên nếu để chủ thể phạm tội tham nhũng kinh tế khắc phục hậu quả để giảm xử lý hình sự?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ làm rõ hơn nội dung này với phân tích từ khách mời là tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng.
Nhà nghiên cứu quản trị công và chính sách, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị tổng kết 10 năm phòng chống tham nhũng cho thấy, thời gian qua, kết quả thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế có xu hướng tăng dần.
Nhưng số tài sản thu hồi so với bị chiếm đoạt thất thoát còn thấp.
Theo báo cáo của Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thi hành án dân sự các cấp trong 10 năm qua đã thu hồi 61.000 tỷ đồng, đạt 34,3.
Trong đó chỉ riêng các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Chỉ đạo đã thu hồi được gần 50.000 tỷ đồng, đạt bốn mươi một.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng đã nhận lời tham dự buổi trò chuyện của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, theo những con số từ clip trên và dưới góc độ là một nhà nghiên cứu về quản trị công và chính sách.
Thì đâu là nguyên nhân dẫn tới tình trạng việc thu hồi?
Những cái tài sản tham nhũng lãng phí tiêu cực chưa đạt được những kết quả như kỳ vọng.
Cái nguyên nhân đầu tiên khiến cho khó thu hồi tài sản đó là cái cá nhân đó sẽ có tìm mọi cách để tẩu tán cái tài sản đó.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là cái có thể là cái hệ thống pháp luật nó chưa chặt chẽ, chưa đủ hoàn thiện.
Khiến cho cái việc là thực thi cái việc là thu hồi tài sản nó khiến khó khăn.
Cái nguyên nhân thứ ba cũng có thể ảnh hưởng đến cái năng lực thực thi của cái đội ngũ làm chuyên môn.
Có thể khiến cho cái tốc độ cũng như là cái khả năng thu hồi cái tài sản thất thoát bởi tham nhũng nó chậm hoặc là nó thấp.
Vậy thì theo tiến sĩ, ông có thể chia sẻ gì với những cái đề xuất đang được làm mới?
Cho hướng khắc phục hậu quả và giảm xử lý hình sự trong phòng chống tham nhũng?
Vâng, đúng rồi, thu hồi tài sản bị thất thoát hoặc là bị ảnh hưởng bởi các vụ tham nhũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của công tác phòng chống tham nhũng.
Tuy nhiên gần đây có những ý kiến cho rằng là có thể để cho các những người vi phạm.
Có thể khắc phục hậu quả và từ đó có thể xem xét là giảm án cho họ.
Thì cái ý kiến này đã gây ra cái sự tranh luận xã hội rất là nhiều.
Ta nhìn nhận cái ý kiến này hay cái ý tưởng này một cách khách quan thì thấy sẽ cả cái tích cực và cái hạn chế của nó.
Cái tích cực đầu tiên đó là giảm xử lý hình sự các cái vi phạm liên quan đến tham nhũng thì đấy.
Và để cho người vi phạm khắc phục bằng các cái biện pháp tài chính thì đấy là một cái ý tưởng rất là nhân văn, rất là hiện đại.
Và đấy, tôi phải nói rằng đấy cũng là đúng là xu hướng của trên thế giới, đó là.
Xử lý các vi phạm kinh tế dưới góc nhìn kinh tế và giảm cái hình sự hóa.
Tác động tích cực dễ nhận thấy thứ hai đó là nó sẽ khuyến khích cái người vi phạm là giao nộp lại tài sản.
Giao nộp lại tài sản, từ đó họ cái hy vọng có thể được giảm án.
Tuy nhiên cái tác động tiêu cực thì cũng có thể xảy ra.
Đó là nếu chúng ta luật hóa cái ý tưởng này mà thiếu cái sự kín kẽ và hoàn thiện.
Thì có thể nó tạo ra một cơ hội cho những người không xứng đáng.
Họ có nhiều cách để họ tận dụng cái cơ hội đó để nộp tiền, khắc phục hậu quả và được giảm án.
Hệ lụy tiêu cực thứ hai và tôi cho rằng lớn hơn đó là.
Khi mà chúng ta công bố ra những cái luật hóa cái ý tưởng.
Gọi là cho phép khắc phục hậu quả bằng các phương pháp tài chính để có thể giảm tội.
Thì nó sẽ gây ra một cái sự lăn tăn trong dư luận xã hội.
Và đặc biệt là nhiều người người ta có thể là chưa tìm hiểu kỹ.
Hoặc là trên bình diện cộng đồng thì người ta sẽ nghĩ rằng à.
Phải chăng là cho là nộp tiền chuộc tội.
Thế thì phải ưu ái quá còn gì.
Rồi là nhìn chung là nhận thức của dư luận xã hội hiện nay.
Vẫn muốn rằng là có những cái biện pháp thật là nghiêm khắc đối với lại cái tội phạm tham nhũng.
Thế cho nên là tôi tin rằng là sẽ có nhiều người mà chưa đồng ý với cái phương án này.
Mới đây, vụ án của ông Nguyễn Đức Trung.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã được tòa phúc thẩm giảm nhẹ hình phạt.
Đó là từ 8 năm tù xuống chỉ còn 5 năm tù.
Khi mà người nhà đã nộp 25 tỷ đồng.
Để khắc phục cái hậu quả trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C.
Như tiến sĩ cũng vừa chia sẻ.
Có những cái luồng ý kiến tranh cãi.
Cho rằng là tham nhũng lấy nhiều tiền rồi dùng tiền đó để nộp.
Vậy chúng ta có nên có một cái cơ chế gì?
Để có thể kiểm soát được cái vấn đề này hay không?
Rõ ràng là dư luận nhiều người người ta sẽ cho rằng là.
Như vậy thì phải chăng là ưu ái những cái người mà họ có điều kiện.
Đúng không ạ?
Thế thì khác.
Thế thì cái tính nghiêm khắc và nghiêm minh của pháp luật ở đâu?
Mặc dù đến nay hiện nay là pháp luật hình sự.
Cũng như là các cái chủ trương đường lối của chúng ta.
Cũng đã có những quy định rồi.
Tuy nhiên là những cái trường hợp cụ thể xảy ra như vậy.
Thì nó gây ra trong cái bàn tán trong dư luận.
Và rõ ràng là đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Phải có một cái sự cân nhắc thấu đáo hơn nữa.
Quy định cụ thể hơn nữa.
Cũng như là cơ chế chặt chẽ hơn nữa.
Để xem rằng là những loại tội nào.
Những loại hành vi vi phạm nào.
Và dù là cùng là tham nhũng.
Nhưng mà có nhiều loại hành vi khác nhau.
Mức độ khác nhau.
Hậu quả khác nhau.
Đối tượng khác nhau.
Vậy thì chúng ta phải có những quy định cụ thể hơn nữa.
Xem là những cái loại hành vi nào.
Đối tượng nào.
Và cái giới hạn nào.
Thì được có thể được phép là khắc phục tài chính.
Và qua đó được giảm án.
Và với những loại hành vi nào.
Với những đối tượng nào.
Mức độ nào.
Thì dứt khoát làm rõ là.
Không được áp dụng những cái biện pháp đấy.
Thì cái này tôi cho rằng là sẽ.
Trong tiến trình hoàn thiện hệ thống pháp luật của nhà nước.
Thì tôi tin các cơ quan chức năng sẽ có cái bản thảo thấu đáo hơn.
Vậy thì kinh nghiệm các nước trên thế giới.
Trong vấn đề thu hồi tài sản tham nhũng như thế nào?
Tất cả các nước trên thế giới.
Từ Trung Quốc, Mỹ hay là gần chúng ta nhất là Singapore.
Đều có hệ thống pháp luật của họ đều có những cái quy định.
Về việc là được miễn giảm hoặc là được giảm cái mức phạt.
Nhờ cá nhân vi phạm có thể có những cái khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, quan điểm của tôi với tư cách một nhà nghiên cứu thì.
Bản chất của tham nhũng.
Nó phụ thuộc vào bối cảnh của mỗi một quốc gia.
Đấy, cho nên là phụ thuộc vào bối cảnh.
Cho nên là cái phản ứng của nó.
Cũng phải gắn với cái bối cảnh của mỗi quốc gia.
Chúng ta không thể máy móc là.
ở các nước người ta áp dụng như thế
Thì chúng ta cũng áp dụng như thế.
Singapore là một quốc gia rất là nhỏ.
Và cái tình trạng tham nhũng của họ rất là thấp.
Họ luôn luôn được xếp vào top trong top 4 quốc gia.
Có cái chỉ số công khai minh bạch hàng đầu thế giới.
Tức là trong sạch nhất thế giới.
Cho nên tham nhũng với họ nó không phải một cái gì đó ghê gớm.
nó không phải là cái thứ giặc nội xuất
Như chúng ta đang quan niệm đây.
Thế cho nên chúng ta không nên nhìn thấy họ làm như thế.
Thì chúng ta bê ngay về.
Chúng ta có thể tìm hiểu, nghiên cứu.
Nhưng cái mức độ và cái áp dụng hình pháp cụ thể.
Biện pháp cụ thể như thế nào?
Thì phải hết sức gắn trên cái thực tế.
Cái bối cảnh của đất nước chúng ta hiện nay.
Thưa tiến sĩ, việc hoàn thiện chính sách.
Về thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Là vấn đề mà đang được chúng ta đặt ra.
Vậy dưới góc độ nhìn nhận của một nhà nghiên cứu.
Thì theo tiến sĩ đâu là những nội dung?
Cần phải được bổ sung quy định trong thời gian tới ạ?
liên quan đến hệ thống pháp luật phòng chống thông dũng
Và cụ thể hơn nữa là liên quan đến thu hồi tài sản.
Thì tôi cho rằng là.
Cái quy định thu hồi tài sản.
Thực tế là chúng ta đã ban hành.
Những cái quy định đấy.
Tuy nhiên cái vấn đề của chúng ta là.
Cái việc thực thi đó như thế nào.
Và cái kết quả này đến nay là chưa được như ý.
Tức là cái tỷ lệ thu hồi chỉ khoảng 1/3.
Cái lượng tài sản bị thất thoát hoặc bị ảnh hưởng.
Để có thể thu hồi tài sản một cách hiệu quả hơn.
Thì tôi cho rằng.
Cái hệ thống pháp luật về quy định các quy định pháp luật về thu hồi tài sản.
Nó phải chi tiết và cụ thể hơn nữa.
Và đặc biệt là.
Hết sức cân nhắc cái chuyện là.
Mục đích thu hồi tài sản và mục đích là.
Duy trì được, bảo vệ được cái niềm tin.
cái lòng tin của người dân đối với công cuộc phòng chống thông dũng
Thế cho nên là.
Cái việc là thu hồi tài sản này.
Bên cạnh sự chi tiết hóa hơn nữa.
Thì cũng phải cần cân nhắc các.
Như tôi nói ban đầu là các cái đối tượng.
Các loại hành vi.
Cái đối tượng vi phạm các loại hành vi.
Rồi là mức độ vi phạm.
Và đặt ra cái giới hạn như thế nào.
Cái giới hạn thế nào?
Ở cái mức như thế nào.
Thì có thể áp dụng cái biện pháp là.
Khắc phục hậu quả tài chính để giảm án.
Và với cái loại tội phạm.
Hay loại đối tượng như thế nào.
Với mức độ hậu quả như thế nào?
Dứt khoát là.
Sẽ không được áp dụng cái biện pháp này.
Bởi như tôi nói là.
Phòng chống tham nhũng ở nước ta hiện nay.
Vẫn là coi chống tham nhũng là chống giặc ngoại xâm.
Thế cho nên chúng ta cần một sự nhất quán.
Chúng ta có thể nghiên cứu những cái biện pháp hiện đại.
Nhưng phải hết sức là dựa áp dụng cái gì?
Dựa trên cái bối cảnh, cái thực tế của đất nước chúng ta.
Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng.
Đã nhận lời tham dự buổi trò chuyện của chúng tôi ngày hôm nay.